Tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp Tết và các lễ hội đầu xuân năm 2024.
Từ ngày 15 tháng 12 vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tổ chức ra quân đảm bảo an toàn giao thông.
Học trực tuyến, thi trực tiếp để đánh giá học sinh tiểu học, nội dung này đang khiến nhiều phụ huynh băn khoăn.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay, thứ sáu ngày 17 tháng 12.
Vâng thưa quý vị, chiến công triệt phá đường dây cho vay lãi nặng, núp bóng dưới vỏ bọc là công ty tài chính Tân Tín Đạt.
Do đối tượng Nguyễn Sĩ Dũng, trú tại phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An làm giám đốc.
Hàng chục văn phòng trên khắp các tỉnh thành của cả nước bị triệt xóa.
Vụ án này cùng với rất nhiều những vụ việc liên quan đến cho vay lãi nặng, đấu tranh triệt xóa trong thời gian qua.
Đã được nhân dân ủng hộ và đánh giá cao.
Cụ thể chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý trong điểm nóng an ninh trật tự của chúng tôi vừa cập nhật.
Với hành vi đăng tải 6 video có nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự và nhân phẩm của cá nhân.
Bị cáo Đỗ Nam Trung sinh năm 1981, hiện đang trú phường Hàng Bột.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định.
Tuyên phạt mức án 10 năm tù giam và phạt bổ sung 4 năm quản chế sau khi mãn hạn tù.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
khuyên tòa diễn ra vào ngày hôm qua ngày mười sáu tháng mười hai
Mạo danh công an đánh đập ba thanh niên, dọa dẫm đưa về chốt xử lý nếu không đưa tiền.
Đối tượng Nguyễn Văn Thiện đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Chỉ sau hơn 2 giờ đồng hồ nhận được tin báo.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận mạo danh công an để khám xét.
Bắt vi phạm ba thanh niên tại khu vực hồ Ia Cao.
Đòi đưa về chốt xử lý cho tới khi người nhà của một trong ba thanh niên.
Chuyển cho Thiện 2.500.000 đồng.
Thì Thiện mới thả cho các thanh niên ra về.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Thiện.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Các bị cáo Nguyễn Thành Vũ 16 năm tù.
Đỗ Thanh Thành 15 năm tù.
Phạm Văn Thịnh 13 năm tù.
Phan Hoàng Phúc 10 năm tù.
Nguyễn Thành Đạt 11 năm tù.
Và Nguyễn Anh Ngọc 12 năm tù cùng về tội giết người.
vào chiều ngày hai mươi ba tháng năm năm hai nghìn hai mươi
2020, nhóm thợ nề của Vũ nhậu ở một quán thuộc địa bàn quận Liên Triểu.
Và xảy ra mâu thuẫn với người tên Hải.
Trong lúc hai nhóm xô xát, Đạt đã đánh bị thương nhân viên.
Quán là Võ Văn Hùng.
Khi anh này ra can ngăn khiến nạn nhân bị thương tích 9%.
Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng Thái Văn Triều sinh năm 1995.
Và Mong Thị Hiền cùng chú tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tại một nhà nghỉ ở phường Bến Thủy, thành phố Vinh.
Công an phường Bến Thủy tiến hành kiểm tra hành chính.
Phát hiện Thái Văn Triều quấn 6 túi ni lông.
Chứa 1.200 viên hồng phiến quanh bụng.
Rạng sáng ngày 16 tháng 12, tổ công tác của Bộ đội Biên phòng Tây Ninh.
Phối hợp cùng công an xã Phước Vinh tổ chức mật phục.
Tại khu vực ấp Phước Trung, xã Phước Vinh, huyện Châu Thành.
Phát hiện một chiếc ghe chở 54 bịch ni lông màu đen.
Bên trong mỗi bịch có 10 hộp pháo hoa có xuất xứ từ Trung Quốc.
Với tổng trọng lượng hơn 800 kg.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Thưa quý vị và các bạn.
Vấn nạn cho vay lãi nặng đã được nhắc đến rất nhiều trong thời gian vừa qua.
Những ảnh hưởng tiêu cực của loại tội phạm này tới đời sống của người dân là rất rõ ràng.
Và chiến công triệt xóa đường dây cho vay lãi nặng vừa được công an tỉnh Nghệ An thực hiện.
Nhận được rất nhiều sự quan tâm ủng hộ từ phía cộng đồng mạng và người dân cả nước.
Đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự vui mừng với hoạt động tấn công tội phạm cho vay lãi nặng.
Của lực lượng công an và cho rằng hoạt động này cần phải được triển khai mạnh mẽ.
Quyết liệt hơn nữa trong thời gian tới.
Cùng đến với những chia sẻ của cư dân mạng ngay sau đây.
Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt xóa đường dây cho vay nặng lãi liên tỉnh.
Bắt giữ 52 đối tượng, bước đầu làm rõ hơn 10.000 bị hại.
Số tiền giao dịch trên 1.000 tỷ đồng với mức lãi suất cao nhất là gần 200% một năm.
Thông tin này được đông đảo cộng đồng mạng và các cơ quan báo chí đặc biệt quan tâm.
Và chia sẻ rộng khắp các diễn đàn, mạng xã hội. Ủng hộ các anh công an tấn công tội phạm cho vay nặng lãi.
Một tin vui trong mùa dịch bệnh. Một công ty cho vay nặng lãi có 51 điểm và văn phòng tại 28 tỉnh thành phố.
Biết bao người đã trở thành bị hại, thật nguy hiểm.
Tôi đề nghị lực lượng công an tấn công mạnh mẽ và quyết liệt hơn nữa loại tội phạm này.
Rất vui vì chiến công này của các anh.
Ai khó khăn phải vay nặng lãi mới thấu hiểu được sự nguy hiểm của loại tội phạm này.
Đông đảo cư dân mạng bày tỏ sự vui mừng với hoạt động tấn công tội phạm.
Cho vay nặng lãi của lực lượng công an.
Và cho rằng hoạt động này cần được triển khai mạnh mẽ và quyết liệt hơn nữa trong thời gian tới.
Đã có rất nhiều các vụ việc và hệ lụy liên quan tới cho vay nặng lãi được chia sẻ trên không gian mạng.
Và những chiến công của lực lượng công an được cư dân mạng đánh giá cao vì tính cấp thiết trong thời điểm cuối năm.
Liên quan tới đường dây cho vay nặng lãi vừa triệt phá.
Qua điều tra làm rõ, công ty tài chính Tân Tín Đạt do đối tượng Nguyễn Sĩ Dũng.
Trú tại phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An làm giám đốc.
Với vỏ bọc là công ty tài chính nhưng thực chất là cho vay nặng lãi với hàng chục văn phòng ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Để triệt xóa đường dây này, ban chuyên án đã mất rất nhiều thời gian, công sức.
Phải sử dụng công nghệ cao để truy vết vì các đối tượng chủ yếu thực hiện giao dịch qua phần mềm và điện thoại.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, nhiều người khó khăn đã vay qua các app với thủ tục rất đơn giản.
Triệt phá đường dây này là lời cảnh tỉnh cho nhiều người.
Có vay có trả là lẽ thường.
Nhưng vay một mà trả gấp vài chục lần thì quá là tội ác.
Không triệt phá sớm các công ty tài chính núp bóng này thì rất nhiều người lâm vào cảnh đường cùng.
Trải qua một thời gian đấu tranh, triệt phá các ổ nhóm, đường dây cho vay nặng lãi.
Bộ Công an nhận định tuy tín dụng đen có giảm nhưng cách thức hoạt động vẫn rất phức tạp.
Các tổ chức tín dụng đen núp bóng công ty tài chính cho vay trực tuyến ngày càng phổ biến.
Và để đấu tranh có hiệu quả hơn với loại tội phạm này.
Đông đảo cư dân mạng mong rằng.
Mỗi người dân cần thông báo và phối hợp với cơ quan công an nơi gần nhất.
Khi gặp phải các vấn đề liên quan tới cho vay nặng lãi.
Đồng thời cũng cần tìm hiểu kỹ thông tin trước khi vay dưới bất kỳ hình thức nào.
Bên cạnh đó, nhiều chuyên gia tài chính cho rằng.
Hoạt động tín dụng đen cũng có thể giải quyết bằng bài toán kinh tế.
Cần thúc đẩy thị trường tài chính vi mô phát triển.
Khuyến khích hợp pháp hóa hoạt động của các công ty dịch vụ tài chính.
Để có thể kiểm soát và phục vụ tốt hơn nữa nhu cầu vay tài chính của người dân.
Hơn nữa, với hệ thống ngân hàng cần đơn giản hóa thủ tục.
Và tạo cơ hội cho người nghèo và những trường hợp đặc biệt.
Có cơ hội tiếp cận được nguồn tài chính trong ngắn hạn.
Đặc biệt, việc này là rất cần thiết trong bối cảnh ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nhiều người dân, doanh nghiệp cần có nguồn vốn sạch.
Bạn nghĩ gì về các hoạt động cho vay nặng lãi hiện nay?
Chiến công của lực lượng công an có ý nghĩa như thế nào?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, nhằm tăng cường công tác đảm
Trường hợp là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông. Lực lượng chức năng đã triển khai xử lý vi phạm ra sao? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo.
Dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi. Tuyến đường thủy trên sông Đuống, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh. Bằng mắt thường cũng có thể thấy phương tiện này đang vi phạm, bởi nước sông đã tràn quá vạch dấu bến nước an toàn và chiều cao mặn khô của phương tiện. Điều này cho thấy phương tiện đang chở quá tải trọng cho phép.
Nó chỉ quá mức đăng kiểm một ít.
Vì là thuyền tôi nó bị vào cạn.
Cho nên là khi lấy hàng đẩy ra không nắm được cái vạch mớn nước.
Cho nên nó chỉ quá mức đăng kiểm.
Chưa đến 10%.
Theo lực lượng chức năng thì đây là một trong những lỗi vi phạm khá phổ biến.
Trên lĩnh vực đường thủy nội địa.
Và điều này thì cũng đang tiềm ẩn nguy cơ không ít tai nạn giao thông đối với các phương tiện.
Khi điều khiển, khi mà chở hàng qua dấu mớn nước ấy.
Thì làm cho chủ phương tiện, người điều khiển phương tiện là khó điều khiển trong khi tham gia giao thông.
Khi mà đến cái khu vực để vào ra vào bến.
Là cái thứ nhất là những cái bến mà có cái tải trọng quy định.
Ví dụ như là chở được 2 mét, mớn 2 mét vào bến.
Nhưng mà đã có đầy mướn, quá mướn.
Thì nó sẽ làm cho phương tiện này mắc cạn.
Gây ảnh hưởng đến các phương tiện khác tham gia giao thông.
Chở quá tải là một trong những vi phạm có mức phạt cao nhất.
Trong xử lý vi phạm hành chính trên lĩnh vực giao thông đường bộ.
Nhưng đây cũng chính là một trong những hành vi vi phạm khá phổ biến.
Phương tiện này đã bị tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông dừng xe kiểm tra tải trọng.
Kết quả kiểm tra cho thấy phương tiện đã chở quá tải gần 20% so với mức quy định.
Với mức phạt gần 7 triệu đồng.
Thì nếu so với công chở hàng thì sẽ không đủ bù.
Nhưng vì sao vẫn có nhiều vi phạm?
Và việc xử lý những phương tiện như vậy cũng gặp không ít khó khăn. Không phải chờ thì chờ đủ tải, nhưng mà cái xác xe với cái téc nước của nó lặng, xe xe còn nước. Cái téc nước kìa, nó lặng lặng cái téc nước đấy cũng lại quên không xả đi. Cũng có một vài cái lái xe số ít thôi thì nó cũng là trong quá trình xuất trình giấy tờ để kiểm tra và chấp hành cái việc cân tải trọng là cũng chây kéo dài thời gian, ví dụ điện.
Có thể là điện cho người nọ kia.
Nhưng mà cái việc này thì cái tổ công tác thực hiện nhiệm vụ là cũng là cương quyết.
Cương quyết xử lý và làm đúng quy định của pháp luật.
Theo số liệu thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông.
Chỉ trong ngày ra quân, trên cả ba lĩnh vực đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý gần 6 trường hợp vi phạm.
Đáng chú ý, có không ít vi phạm là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Trọng tâm của cái đợt cao điểm này.
Thì chúng tôi tập trung vào cái việc là giảm thiểu phòng ngừa cái tai nạn giao thông.
Nhất là cái tai nạn giao thông gây hậu quả rất nghiêm trọng rồi đặc biệt nghiêm trọng.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi cũng tập trung lực lượng vào cái việc phòng chống cái ùn tắc giao thông.
Rồi là cái phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn các cái tội phạm.
hoặc là các cái tội phạm gây hậu quả
Nhất là tội phạm buôn lậu, vận chuyển hàng cấm, rồi những cái tụ tập đua xe trái phép.
Rõ ràng các lỗi vi phạm trên đều có mức phạt hành chính khá nặng.
Nhưng vi phạm lại vẫn cứ diễn ra thường xuyên.
Điều này cho thấy ý thức của mỗi cá nhân, chủ doanh nghiệp.
Vẫn là một trong những yếu tố cốt lõi để hạn chế những vi phạm và tai nạn giao thông trên từng tuyến đường.
Học online nhưng sẽ thi trực tiếp.
Đây là một nội dung nằm trong hướng dẫn tổ chức dạy học, đánh giá học sinh tiểu học.
Theo đó thì riêng với học sinh lớp 1 và lớp 2 sẽ đến trường kiểm tra học trực tiếp.
Trừ trường hợp bất khả kháng.
Trước thực tế hiện nay nhiều nơi học sinh học trực tuyến.
Cùng với đó là dịch bệnh COVID-19 đang có chiều hướng tăng nhanh.
Thì việc cho học sinh đến trường kiểm tra trực tiếp thì liệu có phù hợp?
Để bàn về vấn đề này.
Ngày hôm nay chúng tôi đã có buổi trò chuyện với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
Chủ nhiệm khoa các khoa học giáo dục, Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam.
đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình công an nhân dân
Câu hỏi đầu tiên xin được hỏi Phó Giáo sư.
Vừa qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản về việc đánh giá học sinh.
Và đối với lớp 1, lớp 2.
Việc tổ chức bài kiểm tra định kỳ.
Được tổ chức bằng hình thức trực tiếp.
Và quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Cá nhân tôi và rất là nhiều người cảm thấy là băn khoăn.
Với cả cái chủ trương này của Bộ.
Đặc biệt là đối với cả học sinh lớp 1, lớp 2.
Thì cái việc đánh giá trực tiếp của các em ở trường.
Ở trong cái bối cảnh này.
Thì có thể khiến rất là nhiều người băn khoăn.
Cái băn khoăn thứ nhất đó là đưa các em quay trở lại trường.
Đối với cả các em học sinh mà chưa có cái điều kiện để tiêm các cái mũi vaccine.
Thì đảm bảo an toàn như thế nào?
Cho các em.
Cái thứ hai nữa là chúng ta cũng đang băn khoăn.
Ở cái khía cạnh rằng là.
Liệu rằng là đánh giá trực tiếp với cả đánh giá trực tuyến.
Thì cái hình thức nào?
Nó sẽ đảm bảo được cái sự công bằng.
Hay là ví dụ như có cái độ tin cậy cao hơn.
Chưa có một cái bằng chứng nào để nói rằng là.
Cái kiểm tra trực tiếp.
Đối với cả học sinh lớp 1, lớp 2.
Thì nó sẽ có thể là có cái độ tin cậy.
Đánh giá cao hơn so với cả đánh giá trực tuyến.
Chúng ta cũng nhìn thấy.
Rằng là đối với cả cái tiếp cận.
Đánh giá học sinh bây giờ ấy.
Thì đánh giá nó giống như là một cái công cụ dạy học.
Việc mà chúng ta đánh giá là để giúp.
Cho học sinh có thể có được một cái con đường.
Xác định xem mình là còn đang.
Khuyết thiếu ở đâu để mà có một cái con đường.
Để giúp các em phát triển tốt hơn thôi.
Chính vì vậy cho nên là chúng ta đã.
Chuyển từ cái việc là đánh giá đầu ra.
Sang là đánh giá quá trình.
Đánh giá cái sự tiến bộ trong từng bước của người học rồi.
Vậy khi mà đưa ra cái công văn này.

Chúng ta lại đang cảm thấy dường như là.
Bộ đang đi ngược lại những cái quan điểm đó.
Lại đang quá là coi trọng cái đánh giá đầu ra.
vâng thưa ông trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín
Vẫn còn nhiều những diễn biến phức tạp.
Thì việc cho con đến trường để thi trực tiếp.
Khiến nhiều phụ huynh lo lắng.
Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Tôi cũng cho rằng là.
Tùy vào từng cái thời điểm.
Những cái con số cụ thể.
Thì chúng ta cần phải có.
Những cái quyết định.
Nó mang cái tính chất là biến đổi phù hợp.
Ví dụ như là trong những cái ngày qua.
Mà cái tỷ lệ những cái con số.
Những cái ca nhiễm ở trên thành phố.
Mà tăng cao lên.
Thì chúng ta cũng nhìn thấy cái điều này.
Có thể mang đến những cái sự lo lắng.
Đối với cả các vị phụ huynh.
Nếu mà tôi là một phụ huynh.
Thì tôi cũng sẽ có những cái lo lắng tương tự.
Thế nhưng mà chúng ta cũng sẽ cần phải nghĩ rằng.
Là nhà trường sẽ phải có.
Những cái chiến lược để mà truyền thông.
Và giúp cho phụ huynh cũng nắm được.
Tất cả những cái thông tin và cái sự chuẩn bị.
Từ phía ngành giáo dục cũng như là của nhà trường.
Và qua đó.
Thì cũng sẽ giúp cho phụ huynh.
Sẽ phải đối diện với các nguy cơ.
Giống như là tôi cũng có chia sẻ đấy là.
Nguy cơ nó ở đâu nó cũng luôn có.
Nhưng mà cái cách thức.
Mà chúng ta đang kiểm soát là những cái cách thức.
Mà có thể là hạn chế được tốt nhất những cái nguy cơ.
Vừa qua thì các con học sinh đã học trực tuyến.
Trong một thời gian dài.
Vậy việc thi trực tiếp liệu có ảnh hưởng đến tâm lý của học sinh?
Đặc biệt là những học sinh học lớp 1.
Chưa có một ngày đến trường không?
Có thể ảnh hưởng đến tâm trạng của các con.
Các con cảm thấy là không tự tin lắm.
Vì khi học trực tuyến.
Thì khả năng tập trung của các con nó sẽ kém hơn.
Khả năng tiếp thu những cái bài giảng.
Hoặc là khả năng mà tư duy để hiểu bài giảng.
Thì có thể là nó kém hơn.
Thế khi mà tổ chức thi trực tiếp.
Thì các con cứ lo lắng sợ hãi.
Rằng là có thể là mình sẽ.
Không đạt được những cái thành tích.
Giống như là mong đợi của các thầy cô.
Và mình không thỏa mãn những cái mong đợi của thầy cô.
Thì cái tâm trạng lo lắng này.
Khiến cho các con sẽ cảm thấy là khó khăn hơn.
Khi mà quay trở lại trường.
Kiểm tra trực tiếp.
Chúng ta cũng nhìn thấy rằng là khi mà các con học trực tuyến.
Mà trong một khoảng thời gian dài.
Thì tất cả các cái kỹ năng.
Kỹ năng tương tác ở trong cái cuộc sống thực.
Bao gồm có cả những cái kỹ năng.
Tương tác với bạn bè này.
Hoặc là những cái kỹ năng xử lý các cái tình huống.
Trong cái quá trình thi hoặc là làm bài thi ấy.
Thì có thể nó bị cùn mòn đi.
Và vì vậy khi bây giờ mà chúng ta tổ chức.
Thi trực tiếp thì quay trở lại.
Các con sẽ cảm thấy là choáng ngợp.
Vì phải làm cùng một lúc rất là nhiều thứ.
Để mà tham gia cái kỳ thi trực tiếp.
Ở trong cái bối cảnh mà vẫn còn có.
Rất là nhiều nguy cơ ở xung quanh.
Vâng, và riêng đối với lớp 3, lớp 4, lớp 5.
Thì sẽ linh hoạt hơn.
Và trong trường hợp bất khả kháng thì có thể thi trực tuyến.
Nhưng có thêm điều kiện là báo cáo.
Phòng giáo dục duyệt phương án.
Thêm nữa, văn bản cũng không nhắc tới điều kiện.
Có thể được phê duyệt là gì?
Và điều này có khó cho các phòng giáo dục?
Cũng như các trường khi phải chạy đi chạy lại.
Xin văn bản không ạ?
Tôi cứ cảm nhận rằng là ví dụ như những cái chính sách đưa ra.
Bắt buộc là ngành giáo dục và.
Thầy cô của chúng ta ấy, nó càng ngày càng phải chuẩn bị nhiều phương án hơn.
Tức là ví dụ như là lúc mà đưa các con trở lại trường.
Vẫn phải sử dụng cả cái phương án là trực tiếp và trực tuyến.
Bây giờ đến kiểm tra.
Cũng phải làm chuẩn bị cả phương án là trực tiếp và trực tuyến.
Đấy, rồi các cái hình thức báo cáo.
Lại còn tùy từng địa phương.
Và có rất là nhiều biến số.
Cái điều này thì làm tăng cái sự bất định hơn.
Và tôi nghĩ rằng là ở một khía cạnh nào đấy.
Làm tăng cái sự căng thẳng.
Và tăng rất là nhiều nhiệm vụ khác.
Mà cho cái đội ngũ giáo viên.
Có thể được thì chúng ta chỉ quyết một phương án.
Và chuẩn bị tất cả.
Những cái điều kiện.
Tập trung cái nguồn lực và các cái điều kiện để chuẩn bị cho một cái phương án đó.
Thì như vậy thì ít nhất là.
Đối với cả.
Những người chuẩn bị, những người giáo viên.
Hay là phụ huynh thì tôi nghĩ rằng là.
Có thể là giúp họ.
Nhẹ bớt đi một chút nào đó.
Những cái công việc ở trong cái bối cảnh.
Mà cũng gần đến Tết rồi cho nên.
Rất là nhiều các công việc bận rộn.
Cái thứ hai nữa là chúng ta nhìn thấy là.
Ở trong cái bối cảnh xã hội đã bất định rồi.
Mà bây giờ.
Các cái hoạt động.
Của các cái chủ trương của ngành đưa ra.
Nó không nhất quán, nó cứ bị thay đổi liên tục.
Vậy theo ông.
Để đánh giá hình thức dạy và học trong thời gian vừa qua.
Thì hình thức nào sẽ phù hợp hơn ạ?
Chúng ta cứ nghĩ rằng là.
Kiểm tra trực tiếp.
Thì mới đánh giá được chính xác cái năng lực của các con.
Còn kiểm tra trực tuyến thì không.
Thì cái chuyện này nó cũng chưa có cái bằng chứng nào.
Để mà chứng minh được rằng là.
Đối với lớp 1, lớp 2.
Với cái khả năng đánh giá, cái khả năng là biết.
Biết viết của các con, tốc độ đọc.
Rồi là tốc độ viết của các con.
Mà kiểm tra trên trực tuyến.
Nó không đánh giá được chính xác.
Tôi không biết được rằng là.
Khi mà tổ chức kiểm tra trực tuyến.
Với cả kiểm tra trực tiếp.
Thì kết quả nó sẽ khác nhau như thế nào.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là.
Bản chất của cái việc kiểm tra đánh giá.
Là kiểm tra đánh giá thực.
Có nghĩa rằng là dựa trên cái sản phẩm hoạt động của các con.
Dựa trên sự quan sát của giáo viên.
Và của cha mẹ trong cả cái quá trình.
Mà dạy các con.
Thì chúng ta đều có thể là có cái khả năng.
Đánh giá được rồi.
Hoặc là đánh giá ở đây là ví dụ đối với lớp 1, lớp 2.
Chủ yếu là đánh giá về nề nếp.
Nề nếp ở đây thì chúng ta cũng là đánh giá.
Thông qua là.
Cái quan sát của bố mẹ.
Rồi là của những người thân của các con.
Là quan trọng chứ.
Chứ còn là đến lớp để tổ chức đánh giá.
Thì đánh giá cái gì?
Nếu mà tập trung đánh giá vào về mặt kiến thức.
Thì nó cũng không phải là những cái yếu tố.
Mà quá là quan trọng đối với cả.
Các em học sinh lớp 1, lớp 2.
Đến cái thời điểm này.